Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức hội thảo khoa học góp ý kiến vào nội dung dự thảo chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đã nhấn mạnh và làm rõ những nguyên tắc, phương châm chỉ đạo.
Nhiệm vụ và các giải pháp thực hiện chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Trong đó, cần tập trung vào những giải pháp giữ vững tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước đối với sự nghiệp xây dựng, quản lý và bảo vệ biên giới quốc gia.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục, nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Tạo sự đồng thuận thống nhất cao về tư tưởng, hành động của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và cả hệ thống chính trị trong bảo vệ biên giới.
Tập trung xây dựng củng cố cơ sở chính trị tại địa phương vững mạnh.
Tạo nền tảng vững chắc để xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, thế trận an ninh nhân dân.
Thế trận biên phòng toàn dân ở khu vực biên giới và đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận, đánh giá các ý kiến tham luận của các đại biểu dự hội thảo.
Trên cơ sở kết quả hội thảo, giao ban soạn thảo tiếp thu hoàn chỉnh dự thảo để Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng trình Bộ Chính trị trong thời gian tới, tiếp tục khẳng định chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Có vị trí vai trò quan trọng đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
và bảo vệ biên giới quốc gia của đất nước.